Thuốc với thời gian bón phân, đồng thời là sau này khi là tới thời gian tiêu thụ thì mình cũng phải là cách ly cho nó an toàn. Trong ngành hàng hoa kiển, cây huệ trắng được xem là một trong những sản phẩm nổi trội nhất, không thua kém nhiều so với cây có múi.
Thông qua đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp của địa phương, theo đó vài năm trở lại đây, diện tích trồng huệ trắng tăng lên đáng kể.
Hiện nay toàn huyện Lai Vung có trên 400 hecta, chủ yếu trồng tập trung ở các xã Phong Hòa, Định Hòa, Tân Hòa và Long Thắng, với doanh thu trên 200 tỷ đồng.
Do nhờ giá cả ổn định, thu nhập cao nên hiện nay nhiều người dân Lai Vung đang tích cực canh tác.
Cũng như tái sản xuất mặt hàng huệ trắng. Tại vì biết sao không? Cái đầu tư lợi nhuận đó.
Mỗi một tháng là mình tiêu thụ tỷ 4 công, mình tiêu thụ là tệ lắm cũng là 30 triệu, 40 triệu là mình trúng ha, là trúng. Nói chung ra là mình làm vậy ba cái lúa gãy đó, tới 3 tháng bao nhiêu một công có lại có triệu bạc à. Nó ba cái lúa đó. Rồi ba gãy khác này kia bắt bên nữa. Cái huệ này nó cũng có bắt bên thiệt mà điều cái bông nhiều là mình có lợi nhuận là nó có cao hơn. Thì năm rồi em cũng có trồng huệ vậy đó chị. Rồi cái em cũng có lại được.
Cái giờ cái em thấy như làm cũng được, cái em mua của Huệ về em tính trồng thêm nữa, thêm 4 công nữa vậy đó.
Bên cạnh vấn đề tập trung mở rộng vùng sản xuất, tập trung phát triển các mặt hàng chủ lực.
Hiện nay địa phương tiếp tục tuyên truyền, định hướng nhà vườn, chuyển đổi tập quán sản xuất cũ sang sản xuất sạch an toàn.
Theo tiêu chuẩn VietGAP, Global Gap nhằm nâng cao giá trị giá thành.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu của thị trường trong giai đoạn hội nhập.
Mặt khác, để tiếp tục duy trì đà tăng trưởng kinh tế nông nghiệp.
Quyện Lai Vung cũng đang đẩy mạnh việc xây dựng, củng cố các tổ hợp tác, hợp tác xã cũng như thành lập hội quán.
Tất cả nhằm kết nối cộng đồng trong liên kết sản xuất, liên doanh tiêu thụ.
Giúp nâng cao mức sống của người dân Lai Vung, nhất là người dân ở nông thôn.